Tiếp tục chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao tại Myanmar.
Ngay sau hội kiến với Tổng thống Myanmar U Win Myint, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi.
Trao đổi về hợp tác an ninh quốc phòng, hai bên nhất trí mở rộng hợp tác về hải quân, quân y, công nghiệp quốc phòng, hậu cần.
Cứu hộ cứu nạn, hợp tác quân binh chủng, quản lý biên giới, tình báo quốc phòng, chống các loại tội phạm xuyên biên giới.
Khủng bố, di cư trái phép, rửa tiền. Thủ tướng cảm ơn chính phủ Myanmar đã đồng ý nhập khẩu quả thanh long của Việt Nam theo mùa vụ.
Đánh giá cao việc vừa qua Myanmar đã tích cực tháo gỡ một số vướng mắc cho doanh nghiệp Việt Nam.
Cố vấn nhà nước Myanmar ghi nhận các đề nghị của Thủ tướng về việc tiếp tục tạo thuận lợi, giảm bớt rào cản kỹ thuật hàng xuất khẩu Việt Nam.
Thu hẹp danh mục các mặt hàng nhập khẩu Việt Nam cần xin giấy phép trong bối cảnh hội nhập và tự do hóa khu vực đang phát triển.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt Nam được đối xử công bằng.
Thủ tướng hoan nghênh Myanmar đề xuất khả năng thành lập một khu công nghiệp Việt Nam tại Myanmar.
Hai bên khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất trí về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở Biển Đông, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS 1982, bảo đảm an ninh an toàn, tự do hàng hải, hàng không, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực, cam kết ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả DOC và nỗ lực xây dựng COC hiệu quả.
Thực chất và ràng buộc pháp lý.
Ngay sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lễ ký và trao ba văn kiện hợp tác quan trọng.